Sản xuất hàng giả là thuốc chữa bệnh và buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Bị can gồm Nguyễn Xuân Cường 46 tuổi, Ao Vạn Hạnh 25 tuổi, Trương Phong Hào 24 tuổi.
Trương Thủy Trinh, 49 tuổi, Huỳnh Nhật Khoa, 24 tuổi, Phạm Quốc Quyền, 43 tuổi đã bị khởi tố bắt tạm giam.
Kiểm tra bãi xe không số ở đường Cao Lỗ, phường 4, tp Hcm, lực lượng chức năng bắt giữ Cường.
Cùng đồng bọn sản xuất thuốc giả.
Qua kiểm tra, phát hiện gần 8.500 lọ thuốc nhãn hiệu các loại như Terpin Codeine, Decotin, Asmacot, Rotan.
Cùng nhiều dụng cụ để sản xuất thuốc giả các nhãn hiệu nổi tiếng.
Nguyên liệu được bị can mua trên mạng xã hội rồi đem về bãi giữ xe để sản xuất thuốc giả.
Số thuốc giả sau đó được Cường mang bán cho nhiều người, nhà thuốc ở quận Gò Vấp, quận Bình Tân, quận 10.
Trong đó có bán cho Khoa và Quyền.
Khoa và Quyền khai mua thuốc giả của Cường nhiều lần với tổng số tiền là hơn 2 tỷ đồng.